Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội đã tiến hành họp giao ban.
Nhiều vấn đề được đưa ra nhằm hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm của COVID-19.
Như bắt đầu từ ngày mai, toàn bộ các tuyến xe buýt của Hà Nội sẽ tạm dừng hoạt động cho đến ngày 15 tháng 4.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu các quận huyện trên địa bàn.
Đóng cửa, tạm dừng kinh doanh toàn bộ các dịch vụ kinh doanh trừ các trường hợp sau.
Siêu thị tổng hợp, trừ dịch vụ vui chơi, ăn uống tại chỗ, trung tâm thương mại gồm siêu thị tổng hợp như trên.
Văn phòng cho thuê, bệnh viện. Chợ dân sinh gồm các gian hàng lương thực, thực phẩm, rau hoa quả, đồ khô.
Các cửa hàng tiện lợi, siêu thị mini, trừ dịch vụ ăn uống tại chỗ, các cửa hàng tạp hóa, kinh doanh hoa quả.
Trái cây, chuỗi kinh doanh nông sản thực phẩm, thuốc chữa bệnh, dịch vụ khám chữa bệnh, dịch vụ ngân hàng.
Cửa hàng kinh doanh xăng dầu, ga khí đốt.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội khuyến khích mọi người dân sử dụng thương mại điện tử, giao hàng tại nhà.
Khi giao dịch mua bán trong các loại hình trên cần đeo khẩu trang và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Vệ sinh khử khuẩn theo hướng dẫn của ngành y tế.
Từ nay đến ngày 15 tháng 4, thành phố sẽ tạm dừng toàn bộ hoạt động xe buýt đối với các loại xe taxi và xe hợp đồng.
Yêu cầu không dùng điều hòa, hạ kính, bắt buộc đeo khẩu trang đối với lái xe và hành khách, khử khuẩn trước và sau khi đón trả khách.